Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hải Phòng, tính đến ngày hôm nay 27 tháng 3.
Dịch tả lợn châu Phi đã bùng phát tại 8 quận huyện trên địa bàn thành phố.
Số lợn bắt buộc phải tiêu hủy là trên 11.700 con.
Toàn thành phố Hải Phòng hiện có tổng đàn lợn là 412.058 con.
Dịch tả lợn châu Phi bắt đầu phát sinh từ ngày 22 tháng 2 tại thôn 12, xã Chính Mỹ, Thủy Nguyên.
Tính đến ngày 27 tháng 3, dịch tả lợn châu Phi đã lan rộng ra 984 hộ thuộc 8 quận huyện.
Như Thủy Nguyên, Tiên Lãng, An Dương, Vĩnh Bảo, Kiến Thụy, An Lão, Dương Kinh và Hải An.
Trước thực trạng trên, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng khẩn trương triển khai đồng bộ các giải pháp cấp bách.
Phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Các địa phương tiến hành rắc vôi bột, phun thuốc khử trùng tiêu độc.
Đồng thời tiến hành lập các chốt kiểm dịch động vật liên ngành trên các tuyến đường giao thông chính.
Xử lý nghiêm tình trạng vận chuyển lợn ra khỏi vùng dịch.
Ngăn chặn việc buôn bán vận chuyển các sản phẩm của lợn không rõ nguồn gốc.
Không bảo đảm vệ sinh thú y và an toàn thực phẩm ra vào thành phố.